Với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ cùng nỗ lực của các bộ ngành, công tác kiểm tra chuyên ngành đối với hàng nhập khẩu đã đạt được một số kết quả quan trọng nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu cải cách hành chính.
Tổng cục Hải quan vừa tổ chức họp báo giới thiệu đề án cải cách mô hình kiểm tra chất lượng, kiểm tra an toàn thực phẩm đối với hàng hóa nhập khẩu.
Tính đến hết năm 2019 vẫn còn khoảng 70.000 mặt hàng thuộc diện điều chỉnh bởi các chính sách quy định liên quan đến quản lý chuyên ngành và kiểm tra chuyên ngành.
Tuy nhiên, với số lượng mặt hàng được cắt giảm là hơn 12.000 trên tổng số hơn 82.000 mặt hàng là rất thấp, mới chỉ đạt khoảng 15%, chưa đáp ứng được yêu cầu chỉ đạo của chính phủ.
Đề án vừa được Tổng cục Hải quan giới thiệu hiện đang được trình Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành. Đây được đánh giá là chủ trương lớn, cải cách phù hợp với các nước tiên tiến.